Thưa quý vị, khoảng một tháng nay, các tỉnh phía đồng bằng sông Cửu Long bước vào giai đoạn cao điểm nắng nóng, nền nhiệt cao, thời tiết hanh khô, kéo theo nhu cầu sử dụng xăng dầu, khí đốt và điện tăng cao.
Do đó tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Tại địa bàn tỉnh Trà Vinh, nơi tập trung số lượng lớn các cơ sở thờ tự, đặc biệt là các ngôi chùa Khmer cổ, nơi thường tập trung đông người, vì vậy nguy cơ cháy nổ là rất cao.
Do đó, công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy hiện nay đang được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Trà Vinh đặc biệt coi trọng.
Đây sẽ là những nội dung được chúng tôi đề cập chi tiết trong chuyên mục tiêu điểm.
Còn ngay sau đây sẽ là những thông tin về diễn biến tình hình cháy nổ tại các địa phương trong tuần qua.
Một vụ cháy rừng nghiêm trọng đã xảy ra trên.
điểm cháy rừng nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn phường ba thành phố đà lạt tỉnh lâm đồng vào chiều tối ngày bảy tháng bốn
Khu vực cháy là khoảnh rừng rộng lớn thuộc tiểu khu 267A thuộc khu vực đèo Brem, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Do nắng hanh khô và gió mạnh nên việc chữa cháy của lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn.
Nhiều điểm cháy vẫn bùng phát trở lại, đến chiều ngày 10 tháng 4, vụ cháy rừng mới được dập tắt hoàn toàn.
Theo báo cáo nhanh của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng, tổng diện tích rừng bị cháy là hơn 10 hectare, thuộc khu vực rừng thông tự nhiên lớn.
Hiện nay, thời tiết hiện vẫn hanh khô nên các cơ quan chức năng đang tiếp tục theo dõi khu vực rừng xảy ra cháy.
Đồng thời kiểm tra xác định nguyên nhân vụ việc và đánh giá chính xác thiệt hại tài nguyên rừng.
Ngày 10 tháng 4, trên địa bàn phường Phú Thứ, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã xảy ra vụ cháy công ty sản xuất giấy Trung Liên Việt Nam.
Đám cháy âm ỉ từ khoảng 19 đến 21 h ngày 10 tháng 4 thì mới bùng phát ngọn lửa lớn.
Khu vực xảy ra cháy là kho hàng chứa các loại vải nguyên liệu.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng cùng người dân trong khu vực khẩn trương có mặt tại hiện trường tiến hành dập lửa.
Đến khoảng gần 24 giờ cùng ngày, ngọn lửa được dập tắt, xác định sơ bộ.
Vụ cháy hủy hoại nhiều tài sản máy móc của công ty và không gây thiệt hại về người.
Tại Bình Phước, vào chiều ngày 6 tháng 4, người dân sống gần công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Thành Công BP.
Địa chỉ tại khu phố 5, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, bất ngờ nghe tiếng nổ lớn phát ra từ phía sau cửa hàng của công ty.
Bên trong cửa hàng chứa nhiều các thiết bị điện tử, đồ gỗ, dễ bắt lửa, cộng với thời tiết nắng nóng nên ngọn lửa bốc cháy rất mạnh.
Chỉ trong thời gian ngắn đã bao trùm toàn bộ cửa hàng.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước mới dập tắt được hoàn toàn ngọn lửa.
Vụ cháy đã thiêu dụi hoàn toàn cửa hàng, gây thiệt hại nặng nề.
Rất may thời điểm xảy ra cháy không có người trong cửa hàng nên không gây thiệt hại về người.
Thưa quý vị, Trà Vinh là địa bàn tập trung số lượng lớn các ngôi chùa cổ với hơn 140 ngôi chùa Khmer.
Lớn nhỏ khác nhau, mang giá trị và ý nghĩa văn hóa rất lớn.
Vào những dịp lễ hay ngày tuần hàng tháng, các cơ sở thờ tự này luôn thu hút số lượng lớn người dân tập trung về hành lễ.
Với các hoạt động thắp hương hay thờ cúng.
Trong khi đó thì hiện nay các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang là thời điểm mùa khô, nắng nóng với nền nhiệt độ cao.
Do đó nguy cơ xảy ra cháy nổ tại các cơ sở này luôn tiềm ẩn.
Chủ động trước các diễn biến này, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Trà Vinh đã tiến hành giả soát kiểm tra.
Trong đó đặc biệt chú trọng tuyên truyền an toàn hệ thống điện tại các cơ sở này.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên Alo 115.
Chùa Chim, một ngôi chùa Khmer cổ đã có hàng trăm năm tuổi, tọa lạc tại phường 7, thành phố Trà Vinh.
Kết cấu của chùa Chim đa phần từ gỗ, do đó việc đảm bảo các yếu tố an toàn về cháy nổ rất cần được quan tâm.
Điều dễ nhận thấy nhất trong ngôi chùa này đó là hệ thống điện chưa đảm bảo an toàn về cháy nổ.
Gắn đinh rồi gắn với kể cả nó gỗ này thì nó rất là dễ xảy ra cháy nổ.
Cho nên là cái hướng tới thì nếu mà mình được thì mình có thể khắc phục cái này.
Đảm bảo là mình đưa vô từng cái vô cái Ống nhựa để đảm bảo là Ống nhựa. cái công tác phòng.
Trái của mình. Cái này mình lâu lâu mà càng lâu xài cái vị trí cái dây nè nó sẽ bong chóc.
Mà bong tróc là nguy hiểm. Xài một là bóng nhỏ. Cho nên là
Đó, nó như vậy mà lâu quá thì nó tiềm ẩn nguy hiểm. Nhưng mình đa phần ở đây là gỗ.
Này sư, cái này nè, cái này mình nói như thế này nó không đúng ha. Yeah. Mình nói phải so le ha, so le giữa hai mối điện với nhau.
Nói về lỡ trong quá trình mà sử dụng, nhu cầu mà sử dụng lâu á thì nó thứ nhất là tiếp xúc không tốt.
Thì nó sẽ chập chập ở chỗ này. Đúng rồi. Chập chỗ.
nên là mình phải so le giữa nhau phải so le giữa nhau phải so le giữa này mới đúng

Mới đúng.
Hai cái là gì đó. Đó, nó mới đảm bảo hay là giảm tuổi thọ cho nên là nó bị hiện tượng nó chặt nên nó có thể nó bắt vào gỗ.
Phương tiện chữa cháy đã được ban quản lý chùa Chim chú trọng trang bị.
Tuy nhiên qua kiểm tra thì như bình cứu hỏa này đã ở tình trạng không sử dụng được nếu có sự cố cháy nổ xảy ra.
Cách bảo trì bảo dưỡng bình thì mình xem qua đồng hồ áp suất ha.
Thì nó có vạch đỏ, vạch xanh, vạch vàng.
Hiện tại bình đang chúng ta là về vạch đỏ, tức là không sử dụng được.
Do áp suất trung bình nó không không đảm bảo.
Cho nên là cái này phải đi kiểm trì, bảo trì bảo dưỡng lại, thay thế mới, nạp bột mới vào đây để đảm bảo khi có sự cố.
Trong bối cảnh thời tiết nắng nóng như hiện nay tại Trà Vinh và các tỉnh phía Nam.
Cũng là thời điểm người dân Khmer đón Tết Chôm Chnam Thmey.
Theo đó, có hàng nghìn người dân sẽ đến các điểm chùa Khmer để hành lễ đón Tết.
Dẫn đến những nguy cơ về cháy nổ rất cao.
Nhận định những diễn biến này, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Trà Vinh.
Đã đẩy mạnh công tác kiểm tra, tuyên truyền và hướng dẫn ban quản lý các cơ sở thờ tự đảm bảo an toàn về cháy nổ.
Về cái phòng cháy chữa cháy, về cái điện cũng như là lửa trong chùa.
Đó là một cái trách nhiệm lớn đối với sư ở trong chùa, nhất là sư là trụ trì trong chùa nữa.
Cho nên luôn luôn phải quan tâm đến những cái phòng cháy chữa cháy đó.
Cái điều đầu tiên là chùa của mình là nó chùa cổ, đa số là làm từ gỗ toàn bộ.
Bên ngoài mình nhìn thấy là xây bằng đá, bằng gạch như vậy, nhưng mà bên trong đa số là gỗ.
Cho nên từ chỗ đó thì đối với sư, nhất là sư ở trong chùa.
Mình phải quan tâm và lên chú trọng từ cái thiết bị điện là dây điện nè.
Cũng như là chỗ thắp nhang thờ cúng này nọ.
Để mà đảm bảo an toàn cháy cháy trong thời gian tới đối với chùa Chiêm.
Thì về công tác cháy cháy thì thứ nhất thì hệ thống điện.
Chúng ta phải thường xuyên kiểm tra đi trong ống nhựa bảo vệ.
Thì tất cả các thiết bị điện tiêu thụ điện phải có aptomat.
Tránh những đám cháy lan cháy lớn.
Tuyên truyền cho bà con Phật tử.
Nắm về cái công tác phòng cháy cháy của chùa.
Cũng như công tác phòng cháy cháy của bà con Phật tử trong cái thôn ấp bản làng.
Để nâng cao công tác phòng cháy cháy.
Nhất là các vào dịp mùa lễ hội với mùa nắng nóng.
Thưa quý vị, một trong những nguyên nhân gây cháy nổ xảy ra tại.
Nhiều công trình.
Đó là quá trình tôn tạo sửa chữa có sử dụng hàn cắt kim loại.
Trong quá trình sửa chữa, nếu các công nhân chủ quan lơ là.
Không quan tâm đến yếu tố phòng ngừa cháy nổ.
Thì hỏa hoạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Và ngay trong buổi kiểm tra rà soát các yêu cầu về đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở thờ tự.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Trà Vinh.
Đã nhận định vấn đề này tại một cơ sở đang có hoạt động sửa chữa tôn tạo.
Quá trình cải tạo sửa chữa như thế này luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Trực tiếp kiểm tra và hướng dẫn thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng đã hướng dẫn nhà chùa trang bị thêm các trang thiết bị chữa cháy tại chỗ.
Để trong điều kiện nếu phát sinh các sự cố có thể xử lý ngay từ lúc ban đầu.
Sắp tới là như thầy mình cũng đang là trong quá trình sửa chữa.
Thì đề nghị thầy rồi là mình là nói với Phật tử.
Rồi kể cả những người thi hành cái công trình nào phải đảm bảo cái vấn đề mà vấn đề hàn cắt.
Rồi là cái chất dễ cháy vân vân, đảm bảo là cho nó an toàn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại ngôi chùa Phước Khánh, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh.
Mặc dù phía nhà chùa cũng rất coi trọng công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt trong các hoạt động thắp hương thờ cúng, đốt vàng mã.
Tuy nhiên hiện nay, các tiêu lệnh chữa cháy, trang thiết bị phòng cháy chữa cháy vẫn chưa được trang bị.
Những tồn tại này đã được cảnh sát phòng cháy chữa cháy xác định phía nhà chùa cần sớm khắc phục.
Về mặt an toàn của phòng cháy chữa cháy nói chung là cũng tạm ổn.
Nhưng mà bên cạnh đó thì nói về trong cuộc sống và môi trường.
Các cơ sở thờ tự, sự chỉ đạo của Giáo hội Trung ương cũng như các ban ngành đoàn thể.
Thì cần nên tích cực phòng ngừa những cái hỏa hoạn xảy ra, nhất là trong cái mùa nắng.
Và cũng mong rằng đối với trong chùa.
Bà con nam nữ Phật tử cũng phải cố gắng tích cực để phòng ngừa chứ không có lơ là.
Trên địa bàn thành phố Trà Vinh á, thì là cái trung tâm của tỉnh, thì các cơ sở thờ tự là tương đối cũng nhiều.
Rồi là cái lượng mà của Phật tử, rồi người dân mà đến thắp hương ở các cái đình chùa nó cũng đông.
Tuy nhiên thì hiện tại thì các cơ sở của cơ bản được là cải tạo.
Rồi cũng cái trang nghiêm.
Rồi cơ sở vật chất thì nó cũng cơ bản được đầu tư.
Tuy nhiên về vấn đề phòng cháy chữa cháy thì nhìn chung thì ở các cái cơ sở thì trước đây.
Thì cũng chỉ có tuyên truyền nhắc nhở sơ lược thôi.
Chứ còn chưa được quan tâm đúng mức.
Cho nên là về cái trang bị phòng cháy chữa cháy thì đến thời điểm này.
Thì cũng chưa có được trang bị đúng theo cái quy định.
Các cơ sở thờ tự lâu nay vẫn được xác định là loại hình tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Và nếu để xảy ra cháy.
Thì hậu quả vô cùng nặng nề bởi những giá trị văn hóa, giá trị lịch sử của những công trình này.
Chính vì vậy, việc tuyên truyền, kiểm tra và hướng dẫn đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở thờ tự cần phải được đặc biệt chú trọng.
Trong đó ý thức chấp hành các quy định về an toàn cháy nổ của các ban quản lý.
Của người dân khi đến hành lễ là đặc biệt quan trọng.
Và có ý nghĩa rất lớn trong đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Vâng, không thể chủ quan với các hoạt động hàn cắt kim loại trong quá trình sửa chữa.
Cải tạo đối với bất cứ loại hình công trình nào.
Vì sao hàn cắt lại tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao đến như vậy?
Và hàn cắt an toàn thì cần phải lưu ý những yếu tố nào?
Nội dung này sẽ có trong chuyên mục Bạn nên biết ngày hôm nay.
Chỉ những mũi hàn đơn giản, nhưng sự bất cẩn đã gây ra tai họa.
Những đám cháy lớn làm hàng trăm người chết và bị thương, thiệt hại hàng nghìn tỷ đồng.
Hãy thận trọng.
Người hàn cắt phải có kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Che chắn bằng vật liệu không cháy và di chuyển vật liệu dễ cháy ra khỏi khu vực ít nhất là 10 mét.
Cần người trông coi suốt quá trình hàn cắt, chuẩn bị sẵn phương tiện chữa cháy nếu có sự cố.
Tuyệt đối không hàn cắt trong khu vực có chứa khí cháy nổ.
Chỉ làm sau khi đã làm sạch hơi, khí cháy nổ.
Thận trọng với từng mũi hàn nhỏ để không gây tai họa lớn.
Những thông tin trong chuyên mục Bạn nên biết đã khép lại.
bạn nên biết đã khép lại chương trình alo một trăm mười bốn tuần này của chúng tôi
Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi chương trình.
Còn bây giờ, xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.